Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, trong khi trời lại lặng gió.
Vì thế tầm nhìn xa trên cả hai huyện đảo đều duy trì mức trên 10 km, sóng biển thấp dưới 2 m.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.